Cũng theo dự báo, Thừa Thiên Huế sẽ là một trong những tâm điểm của đợt mưa lớn lần này, kéo dài từ hôm nay đến Chủ nhật ngày 16 tháng 10.
Với tổng lượng mưa từ 500 đến 700 mm, có nơi trên 800 mm.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Từ 14 giờ chiều nay, các địa phương trong tỉnh đã triển khai di rời dân theo từng phương án cụ thể.
Tại những khu vực sạt lở, khu vực ngập lụt ở vùng hạ du sông Bồ, sông Hương.
Các lực lượng quân đội, công an, bộ đội biên phòng sẵn sàng bố trí cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện.
Hỗ trợ địa phương sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hiện nay mực nước trên sông tại Thừa Thiên Huế đang lên nhanh.
Dự báo chiều tối ngày 14 tháng 10, mực nước trên sông Hương và sông Bồ có thể đạt và vượt mức báo động 3.
Mức độ rủi ro thiên tai được đánh giá ở cấp độ 3.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế quyết định từ chiều nay tất cả học sinh ở vùng thấp trũng được nghỉ học.
Và từ ngày 15 tháng 10, học sinh toàn tỉnh nghỉ học để ứng phó với mưa lũ.